hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vừa bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang tiến hành khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích. Vào chiều ngày 29 tháng 7, giữa Hằng và chồng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bị chồng đuổi đánh, Hằng chạy vào nhà bếp lấy dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hiện công an thị xã Cai Lệ vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, giao hai đối tượng Nguyễn Tuấn Anh và Nguyễn Trí Hùng vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai xử lý.
Trước đó vào dạng sáng ngày 27 tháng 7, công an huyện Tân Phú bắt quả tang Tuấn Anh.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại thị trấn Tân Phú.
Thu giữ hai gói ma túy đá trọng lượng khoảng 80 g, một súng tự chế dạng bút, hai viên đạn và hai cân tiểu ly.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng phối hợp đã tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Trí Hùng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 50 gram.
Lấy xe ô tô người khác rồi làm giả giấy tờ đem cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Bị cáo Mai Hữu vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và 3 năm tù về tội sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hai tội danh là 15 năm tù.
Theo cáo trạng, lợi dụng anh Lê Minh Hiếu giao xe ô tô cho mình quản lý.
Hòa đã nảy sinh ý định làm giả giấy tờ xe rồi đem xe đi cầm lấy tiền trả nợ.
Hòa làm giả giấy chứng minh nhân dân và giấy đăng ký xe.
Đến sáng ngày 9 tháng 10 năm 2020, Hòa gặp Hiếu thuyết phục cho mình cầm xe để lấy tiền trả nợ.
Lúc này, Hiếu liên lạc với ông Hồ Hoàng Phúc để thỏa thuận về việc cầm xe với giá 500 triệu đồng.
Nhận được tiền, Hòa đã cho Hiếu 30 triệu đồng, số còn lại Hòa lấy đi trả nợ và đánh bạc thua hết.
Một chiếc xe ô tô đã bất ngờ mất lái và lao vào giữa cây xăng ở đường Láng.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội vào tối ngày hôm qua, đâm hàng loạt xe máy khiến nhiều người bị thương.
Theo thông tin từ Công an quận Đống Đa, thì sự việc xảy ra vào hồi 22 h 15 phút ngày 12 tháng 8.
Tại cây xăng Petrolimex số 31 111 Đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa.
Lúc này một chiếc xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 30H 75803 đã bất ngờ lao vào cây xăng.
Đâm hàng loạt xe máy và nhân viên, khiến ít nhất 8 người bị thương.
Tại cơ quan công an, lái xe khai nhận vừa uống bia và đang trên đường đi về nhà thì xảy ra sự việc trên.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma
Ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Nghiêm Trương Quần, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 48, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Đối tượng.
Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải. Và đối tượng Sồng A Chư, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới lông mày phải. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
phần cuối là những thông tin về trường hợp
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.